Khi đang vận chuyển 24 viên ma túy tổng hợp, hai đối tượng đã bị lực lượng phối hợp.
Gồm bộ đội biên phòng, công an và hải quan tỉnh Hà Tĩnh khống chế bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Đình Hùng và Ngô Thị Ngân cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại Lào rồi cắt rừng vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Bị bạn nhậu chê bai rồi dùng tay đấm, Phạm Văn Nhật, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã dùng dao chém khiến nạn nhân tử vong.
Vào ngày 10 tháng 6, Nhật đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo có trạng, trong quá trình ăn nhậu, Phạm Văn Nhật đã bị ông Nguyễn Văn Ra chê bai và có hành động dọa đánh.
Bỏ đi một lúc, khi quay lại Nhật tiếp tục bị bạn nhậu đánh.
Vì quá bực tức, Nhật đã lấy dao chém hai nhát vào người ông Ra khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Văn Nhật 19 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vi phạm trong công tác xây dựng ngân hàng câu hỏi lộ đề môn sinh học kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác minh, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Thị My, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Và khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Văn Sâm.
Nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện quyết định và các lệnh nêu trên đối với bị can Phạm Thị My và Bùi Văn Sâm.
1 triệu viên thuốc tân dược giả hỗ trợ và phòng ngừa điều trị COVID-19 vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện và thu giữ.
Đường dây sản xuất buôn bán thuốc giả này do Phạm Ngọc Bích là giám đốc công ty cổ phần dược.
Amtech Pharma trụ sở tại tỉnh Long An cầm đầu, được tổ chức chặt chẽ và khép kín với các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng sử dụng nhà máy xưởng sản xuất thuốc được cấp phép sản xuất kinh doanh thuốc tân dược các loại để sản xuất thuốc giả với quy mô lớn.
Cùng với Bích, Phạm Bích Ngọc là em của Bích và 5 người có liên quan cũng đang bị tạm giữ để điều tra.
Chở tổng cộng hơn 500 mét khối cát nhưng lại.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc. Vụ việc vừa được phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ phát hiện trên tuyến sông Hậu.
Phát hiện hai xà lan di chuyển từ hướng tỉnh An Giang vào Vàm Cái Sắn để về tỉnh Kiên Giang có biểu hiện nghi vấn, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên, thuyền trưởng và nhân viên đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hơn 500 mét khối cát đang vận chuyển.
Hiện phòng cảnh sát đường thủy phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Cần Thơ đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý hai trường hợp trên theo quy định.
Thưa quý vị, tình trạng mua bán thông tin dữ liệu cá nhân được cơ quan chức năng nhận định là rất phức tạp.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an đã lập nhiều chuyên án về việc mua bán thông tin cá nhân trên mạng, nhưng do vướng mắc các quy định pháp luật nên không thể xử lý hình sự.
Trong khi đó, thông tin cá nhân của hàng triệu người vẫn đang trở thành công cụ để nhiều đối tượng thực hiện hành vi phạm pháp. Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ bàn luận về nội dung này.
Đến với một số thông tin về thời tiết của ngày hôm nay, mưa rông thì vẫn tiếp tục xuất hiện ở khu vực miền núi phía Bắc trong khoảng thời điểm từ chiều tối đến đêm và dự báo là hình thái thời tiết này sẽ còn duy trì cho đến cuối tuần.
Một lưu ý từ quý vị đó là khi lái xe trên các cung đường đèo núi thì cần hết sức cảnh giác ở những đoạn đường có các vách núi hay là gần các vực sâu vì dễ xảy ra hiện tượng sạt lở.
Còn miền Trung thì dự báo nắng nóng còn kéo dài trong khoảng 10 ngày nữa. Đây là đợt nắng nóng kéo dài nhất từ đầu mùa đến nay. Đáng lo ngại hơn là nguy cơ cháy rừng.
Bà con sống gần khu vực rừng thì không nên chủ quan, tuyệt đối không sử dụng lửa ở khu vực gần hay là ở trong rừng.
Quý vị đang theo dõi An ninh ngày mới được phát sóng vào 6 giờ sáng, còn bây giờ sẽ là phần tin tức cập nhật.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 11 tháng 6, kỷ niệm.
110 năm ngày sinh đồng chí Phạm Hùng, cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, tức Thủ tướng Chính phủ đầu tiên của nước ta thời kỳ đổi mới.
Một điều đặc biệt là khi đang giữ cương vị Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, đồng chí Phạm Hùng đã kiêm nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Trong thời gian đó, Bộ trưởng Phạm Hùng đã có một chỉ đạo hết sức quan trọng, đó là thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đây được coi là một dấu ấn để lực lượng công an nhân dân trưởng thành và vững mạnh như ngày hôm nay.
Một trong những buổi sinh hoạt truyền thống theo kế hoạch của Bộ Công an được Học viện An ninh Nhân dân tổ chức để các học viên của học viện có dịp ôn lại, ghi dấu và học tập tấm gương cố Bộ trưởng Phạm Hùng.
Người lãnh đạo xuất sắc đã luôn quan tâm, sát sao chỉ đạo, lãnh đạo và phát triển lực lượng công an nhân dân giai đoạn đầu những năm 80 sau khi đất nước ta vừa giành được độc lập.
Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực để chào mừng kỷ niệm 110 năm.
Ngày sinh đồng chí Phạm Hùng cũng như là để giáo dục những cái truyền thống tốt đẹp mà lực lượng công an cũng như là cá nhân đồng chí Phạm Hùng đã tạo dựng lên.
Trong đó chúng tôi đã xây dựng kế hoạch tuyên truyền vận động trong học viên, đã tổ chức rất nhiều cái buổi sinh hoạt truyền thống cho cán bộ, giáo viên và học viên trong học viện.
Và đặc biệt là tổ chức nghiên cứu hết sức sâu sắc, sâu rộng cái đề cương.
Tuyên truyền nghiên cứu về cái tấm gương, về thân thế sự nghiệp của đồng chí Phạm Hùng.
Trên cương vị Bộ trưởng, đồng chí Phạm Hùng đã chú trọng xây dựng đạo đức người công an cách mạng, phát động trong toàn lực lượng công an phong trào học tập, thấm nhuần sâu sắc và thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trưởng.